Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bao vây khống chế, bắt giữ được đối tượng và giải cứu thành công con tin. Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đang điều tra nguyên nhân cái chết của anh Nguyễn Trọng Nghĩa, 43 tuổi, trú tại khu phố 2, phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa được phát hiện nằm chết tại cơ sở massage trên địa bàn thành phố Biên Hòa. Vào khoảng 9 giờ sáng qua, anh Nguyễn Trọng Nghĩa đến sửa chữa điện tại tiệm massage Hoàng Gia Nguyễn, nhưng mãi đến 18 giờ cùng ngày, nhân viên quản lý cơ sở massage này vẫn không thấy anh Nghĩa xuống để về nhà nên đã hô hoán đi tìm thì phát hiện anh Nghĩa đã tử vong với nhiều dây điện sát người.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan công an xác định anh Nghĩa tử vong là do điện giật. Đến 20 giờ 30 phút cùng ngày, sau khi hoàn tất khám nghiệm, thi thể của nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để mai táng.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành khởi tố 19 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc xảy ra tại câu lạc bộ Poker Flute trên đường Trường Sơn, phường 15, quận 10 do Lê Thị Thanh, 57 tuổi, quốc tịch Hà Lan, trú tại quận 1 tổ chức.